Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Là hành vi phạm tội của Trần Văn Biết, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông. Để trốn tránh pháp luật.
Biết đã giả danh là nhà sư để hành nghề bán hương.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 2 năm 2020, Biết mua hai chiếc xe máy bằng hình thức trả góp.
Tại hai công ty tài chính và bị giữ lại giấy tờ đăng ký xe.
Đến đầu tháng 3, Biết cùng Nguyễn Thị Lệ Xuân Thảo, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, đã đi làm giả ba giấy tờ.
Để mang đi thế chấp vay 92 triệu đồng, mục đích để chiếm đoạt.
Ngoài ra, Thảo cũng làm một bộ biển số giả và giấy tờ đăng ký xe giả với tên là Tạ Thị Ngọc Anh.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, để đối tượng này mang đi vay trả góp 17,5 triệu đồng.
Từ nguồn tin tố giác vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đề nghị truy tố Thảo và Ngọc Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm tài liệu giả của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời ra quyết định truy nã Trần Văn Biết. Để che giấu thân phận đang bị truy nã của mình.
Biết đã đóng giả làm nhà sư đi bán hương ở nhiều tỉnh thành.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ẩn náu tại tỉnh Khánh Hòa.